Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất. Thưa quý vị, Hà Nội biểu đồ dịch dựng đứng, kỷ lục có 222 ca mắc mới và 105 ca cộng đồng. Hà Nội vừa phát hiện ra 222 ca mắc COVID-19 trong 24 giờ qua với 105 ca cộng đồng. Đây là ngày mà thủ đô có số ca mắc trong ngày và số ca cộng đồng cao nhất từ trước tới nay.
Sở Y tế Hà Nội tối 9 tháng 11 thông báo có thêm 222 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 105 ca cộng đồng, 97 ca phát hiện ở khu cách ly và có 20 ca ở khu phong tỏa.
Đây là ngày mà Hà Nội có số ca mắc trong ngày và số ca cộng đồng cao nhất từ trước tới nay kể từ năm 2020. Trong số này, có 104 người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine, 45 người đã tiêm một mũi, số còn lại chưa tiêm, chưa đủ tuổi tiêm vaccine hoặc là không có dữ liệu. Phân bố tại 18 trên 30 quận huyện như sau: Gia Lâm 51 ca, Nam Từ Liêm 30 ca, Hà Đông 23 ca, Thanh Xuân 10.

phân bố tại mười tám trên ba mươi quận huyện như sau
gia lâm năm mươi một ca nam tử liêm ba mươi ca hà đông hai mươi ba ca thanh xuân mười tám ca lòng biên mười sáu ca hoàng mai mười hai ca bắc tử liêm mười ca cầu giấy chín ca ba đình tám ca đống đa bảy ca quốc oai hoài đức mỗi nơi năm ca đông anh tây hồ mỗi nơi bốn ca thanh oai mê linh thanh trì trường mỹ hai bà trưng hoàn kiếm mỗi nơi ba ca thường tín mỹ đức mỗi nơi một ca
Vì vậy số F1 tại đây lên đến trên 370 người.
Gây áp lực lớn trong xử lý dịch tại địa bàn.
Đây là cơ chế điều hành doanh nghiệp.
Quản lý nhân sự doanh nghiệp còn thiếu.
Và đề nghị có chế tài mạnh với.
Doanh nghiệp thiếu phòng chống dịch.
Trước việc công tác chống dịch còn yếu.
Ông Chu Ngọc Anh nhấn mạnh.
Về nguyên tắc, nếu không đảm bảo đủ.
Biện pháp phòng chống dịch thì phải dừng sản xuất.
Cả hệ thống chính trị nỗ lực.
Ngày đêm mà các doanh nghiệp không chấp hành thì mọi công sức nỗ lực của chính quyền, nhân dân thành phố khó.
Có thể giữ vững được, Chủ tịch UBND tp Hà Nội nhấn mạnh.
Diễn biến phức tạp của dịch bệnh tại thành phố Hà Nội nói chung và ổ dịch Ninh Hiệp nói riêng.
Đã gây ra nhiều khó khăn cho sự kiểm soát của dịch COVID-19 và hoạt động giao thương tại chợ Ninh Hiệp.
Theo đó, người dân trên địa bàn xã ai ở đâu, ở yên đó, thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà và khai báo y tế tại trạm y tế xã.
Hiện tại lực lượng chức năng lập hàng rào tạm thời phong tỏa một số con đường quanh chợ vải Ninh Hiệp.
Đồng thời thông báo tạm dừng hoạt động các gian hàng để phòng chống dịch COVID-19.
Hàng loạt tuyến đường ra vào chợ vải Ninh Hiệp, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Được lực lượng chức năng tiến hành rào chắn, lập chốt kiểm soát dịch.
Các cửa hàng tại chợ vải lớn nhất Hà Nội trong tình trạng cửa khóa then cài.
Một số tiểu thương còn lại tại đây đang tất bật dọn hàng hóa để trở về nhà.
Ông Nguyễn Đức Hồng, Phó Chủ tịch UBND huyện Gia Lâm cho biết đã tạm thời giãn cách toàn bộ xã Ninh Hiệp.
Từ 10 h 30 phút cùng ngày để tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm, lập chốt kiểm soát y tế và kiểm soát người ra vào địa phương.
Theo đó, người dân trên địa bàn xã ai ở đâu ở yên đó, thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà và khai báo y tế tại trạm y tế xã.
Chủ tịch UBND xã Ninh Hiệp Nguyễn Văn Tuấn cho biết, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng.
Đã về làm việc tại xã và có chỉ đạo trực tiếp, kết luận thực hiện giãn cách toàn bộ xã Ninh Hiệp.
Theo mức độ 4 đến khi có thông báo mới thay vì thực hiện phong tỏa như kế hoạch ban đầu.
Theo lãnh đạo xã Ninh Hiệp, hiện tại xã có khoảng 19.000 dân phải thực hiện nghiêm các quy định áp dụng phòng dịch trên địa bàn.
Để kiểm soát được tình hình dịch, lực lượng chức năng địa phương đang khẩn trương tiến hành truy vết.
Xét nghiệm nhanh, xét nghiệm PCR đối với những trường hợp liên quan đến các f.
Đồng thời lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ dân đang sinh sống tại trục đường thôn số 7 có nguy cơ cao.
Dự kiến địa phương sẽ tiến hành rào chắn, lập từ 30 đến 40 chốt kiểm soát tại nhiều khu vực.
Như tuyến giáp danh với phường Đình Bảng, Từ Sơn.
Các trục đường liên thông các thôn thực hiện lập chốt mềm, chốt cứng ở các đường liên xã, ông Tuấn nói.
Theo các chuyên gia y tế, việc có thêm nhiều ca lây nhiễm mới sau khi cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.
Là điều đã được dự báo từ trước.
Bởi có nhiều ca lây nhiễm liên quan đến những người trở về từ vùng dịch.
Nhưng không tuân thủ cách ly hoặc khai báo không đầy đủ.
Hơn nữa hàng quán, trung tâm thương mại mở cửa trở lại đã hút một lượng lớn khách hàng đến tham quan mua sắm, ăn uống.
Đây cũng là quy luật tự nhiên, bởi lẽ sau một thời gian khá dài phải đóng cửa ở nhà.
Thì nhu cầu đi lại, ăn uống, tụ tập của người dân tăng cao cũng là lẽ thường tình.
Tuy nhiên, điều đáng nói ý thức chấp hành phòng chống dịch của một bộ phận người dân chưa cao.
Nhiều người còn có tâm lý chủ quan lơ là như không đeo khẩu trang khi ra đường.
Nhiều hàng quán không có tấm tre, không yêu cầu khách hàng khai báo y tế, quét mã QR.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, các ca mắc có chiều hướng tăng lên.
Nếu không kiểm soát tốt, không thực hiện các biện pháp một cách quyết liệt.
Thì chắc chắn dịch bệnh sẽ bùng phát.
Do đó, cơ quan chức năng vẫn phải truy vết, phong tỏa trong phạm vi hẹp nhất có thể.
Để tránh ảnh hưởng tới kinh tế, an sinh xã hội của người dân.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.